Ngày 28 tháng 8, Bộ Thương mại Mỹ thông báo Washington và Bắc Kinh đã nhất trí triển khai một nền tảng đối thoại.
Về việc thực thi các biện pháp kiểm soát xuất khẩu, đồng thời thành lập nhóm công tác chuyên phụ trách về các vấn đề thương mại.
Thông báo được đưa ra trong cuộc hội đàm diễn ra cùng ngày tại thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Giữa Bộ trưởng Thương mại Trung Quốc Vương Văn Đào và người đồng cấp Mỹ Gina Raimondo đang ở thăm Trung Quốc.
Bộ trưởng Raimondo khẳng định nền tảng đối thoại trên sẽ giúp Mỹ làm rõ những hiểu lầm liên quan đến chính sách an ninh của nước này.
Trong khi tạo điều kiện cho Trung Quốc bày tỏ những quan ngại.
Bà nhấn mạnh Washington cam kết minh bạch về chiến lược thực thi kiểm soát xuất khẩu.
Hai bên cũng nhất trí thành lập một nhóm công tác nhằm đưa ra giải pháp về các vấn đề thương mại và đầu tư.
Cũng như thúc đẩy lợi ích thương mại của Mỹ ở Trung Quốc.
Nhóm công tác sẽ tiến hành họp thường kỳ hai lần một năm, với cuộc họp đầu tiên do Mỹ chủ trì, dự kiến diễn ra vào đầu năm 2025.
Hai bên cũng đặt mục tiêu thực hiện các cuộc gặp thường niên cấp bộ trưởng thương mại.
Chuyến thăm Trung Quốc của bà Raimondo kéo dài.
4 ngày từ 27 tháng 8 đến 30 tháng 8, nối tiếp loạt chuyến thăm Trung Quốc của các quan chức cấp cao trong chính phủ Mỹ.
Diễn ra trong vài tháng trở lại đây nhằm xoa dịu căng thẳng giữa hai nền kinh tế lớn.